Theo đề xuất của chính phủ, thì thời hạn luật cư trú sửa đổi sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Như vậy là chỉ còn chưa đến một năm nữa thì việc quản lý cư trú trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Sẽ thay đổi theo một hướng mới, hiện đại và chính xác hơn.
Tính đến thời điểm này thì trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội, lực lượng công an các quận huyện.
Cũng đang đẩy nhanh tiến độ thu thập, hoàn thiện dữ liệu dân cư một cách gấp rút.
Hình ảnh thường gặp tại trung tâm nhập liệu Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Trong suốt mấy tháng vừa qua, những cán bộ công an khu vực trên địa bàn toàn quận.
Đã nỗ lực hoàn thiện cơ sở dữ liệu dân cư. Khi thấy bất cứ thông tin nào chưa chính xác.
Ngay lập tức, các cán bộ ở đây sẽ gọi điện thoại theo số được ghi trong tờ khai cư dân.
Để xác minh lại và sửa chữa kịp thời. Lực lượng cảnh sát khu vực và lực lượng quản lý hành chính là những lực lượng chính chủ công thực hiện việc thu thập, cập nhật, chỉnh sửa bổ sung thông tin công dân.
Còn tại huyện Đan Phượng, thời gian này vẫn còn một số ít người dân chưa biết thông tin.
Về việc sắp tới sẽ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử, vẫn đến để làm thủ tục.
Cấp đổi chứng minh nhân dân sang thẻ căn cước công dân mã vạch.
Cán bộ công an đều giải thích để người dân hiểu và khuyến cáo người dân.
Chưa nên đổi vào thời điểm này.
Công tác này là tiền đề cho công tác cải cách hành chính trong việc cấp căn cước.
Công dân gắn chip thực hiện theo đúng dự kiến tiến độ được đề ra.
Việc thay đổi phương thức quản lý thủ công truyền thống theo phương thức cấp sổ hộ khẩu.
Cấp sổ tạm trú chuyển sang phương thức quản lý mới bằng số hóa thông qua cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu khu trú.
Và cấp số định danh là hoàn toàn phù hợp với chủ trương xây dựng.
Chính phủ số, chính quyền số đang được Chính phủ rất tích cực chỉ đạo triển khai thực hiện.
Với sự vào cuộc quyết liệt của toàn bộ ngành công an.
Việc thu thập, xử lý dữ liệu về dân cư trên cả nước đã bảo đảm được đúng kế hoạch.
Mà chính phủ cũng như Bộ Công an đặt ra.